Tỉnh Thanh Hóa có trên 3 600 000 người, trong đó người dân tộc Mường, Thái, Thổ Giao, Hơ Mông, Khơ Mú chiếm khoảng 20%.
Trong thời gian qua, ngành văn hóa của tỉnh đã phối hợp với địa phương tổ chức các hoạt động nhằm bảo tồn trang phục truyền thống của các dân tộc thiểu số sống trên địa bàn.
Lớp tập huấn tại huyện Bá Thước có 45 học viên là cán bộ các mảng văn hóa, du lịch cùng các nghệ nhân và thành viên hợp tác xã dệt thêu thổ cẩm của 11 huyện miền núi.
Tham gia những hoạt động như thế này, các học viên được truyền đạt về nét đặc trưng riêng của từng bộ trang phục, cách thức nhuộm tơ, đầy lanh, quy trình thêu, dệt thổ cẩm của các dân tộc, đồng thời hướng dẫn một số phương pháp làm sản phẩm thổ cẩm phục vụ du lịch.
Học viên cũng có cơ hội chia sẻ những khó khăn và kinh nghiệm trong quá trình bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa của trang phục truyền thống.